Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ tổng cộng 7 bánh heroin.
Đối tượng Đào Thị Dung, chú bản Pamu, xã Hum Bum, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện bắt quả tang khi đang mua bán trái phép 6 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Lai Châu ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Giàng A Tùng là con trai của Dung, đối tượng nghiện lâu năm.
Đào Thị Dung khai nhận đã mua 6 bánh heroin với giá là 300 triệu đồng và bán với giá là 360 triệu đồng.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an xã Hủy Luông và đồn biên phòng xã Hủy Luông, huyện Phong Thổ bắt một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ.
Một bánh heroin.